các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Zero COVID-19 của Trung Quốc. Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin COVID-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Trước khi đến với những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại Việt Nam.
Cũng như các quốc gia trên thế giới. Hãy cùng chúng tôi cập nhật số ca mắc COVID-19 mới tối nay mùng 8 tháng
Tính từ 16 h ngày bảy tháng 4 đến 16 h ngày 8 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 39.334 ca nhiễm mới, trong đó một ca nhập cảnh và 39.333 ca ghi nhận trong nước.
551 ca so với ngày trước đó, tại 62 tỉnh thành phố, có 27.889 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 897, Yên Bái 2 115, Bắc Giang 2 052, Phú Thọ 1 992, Nghệ An 1 981, Lào Cai 1 687, Bắc Cạn 1 040.
Đắk Lắc một ba trăm tám mươi một.
Vĩnh Phúc 1.326, Quảng Ninh 1.187, Quảng Bình 1.045, Thái Bình 993, Hải Dương 958, Thái Nguyên 945.
Lạng Sơn 924, Hưng Yên 911, Tuyên Quang 906, Cao Bằng 843, Hà Giang 760, Bắc Ninh 738, Vĩnh Long 660, Sơn La.
Hòa Bình 565, Bình Định 563, Lai Châu 543, Bến Tre 533, Hà Nam 498, Nam Định 496, Quảng Trị 494, Hà Tĩnh 490, Tây Ninh 482, Ninh Bình 470, Gia Lai 467, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh 443, Quảng Ngãi 436, Cà Mau 432, Điện Biên 427, Bình Phước 329, Bà Rịa Vũng Tàu 326, Bình Dương 302, Thừa Thiên Huế 252, Quảng Nam 249, Đắk Nông 243, Phú Yên 227, Thanh Hóa 189, Hải Phòng.
177, Khánh Hòa 135, Kiên Giang 128, Trà Vinh 112, Bình Thuận 105, An Giang 100, Long An 97, Bạc Liêu 86, Con Tum 37, Sóc Trăng 31, Đồng Tháp 29, Cần Thơ 28, Đồng Nai 24, Ninh Thuận 9, Hậu Giang 5, Tiền Giang 2.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.128.047 ca, trong đó có 8.452.858 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 517 879, Thành phố Hồ Chí Minh 600 480, Nghệ An 411 990, Bình Dương ba trăm linh.
bắc giang ba trăm bảy mươi một bốn mươi
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 60 609 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 8 455 675 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy một bảy trăm chín mươi bảy ca.
Số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam.
Tính đến nay là 42.768 ca.
Chiếm tỷ lệ bốn.
So với tổng số ca nhiễm.
Sau một thời gian dài đối phó với dịch bệnh.
Người dân thủ đô đang lên kế hoạch.
Nghỉ ngơi dịp lễ sắp tới.
Và những chuyến du lịch nội địa đang là lựa chọn của nhiều người.
Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Dự báo, lượng khách qua sân bay quốc tế.
Nội Bài dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
sẽ tăng mạnh hơn sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Vừa có báo cáo gửi Cục Hàng không Việt Nam.
Về sản lượng vận chuyển qua cảng.
Đặc biệt là sản lượng vận chuyển nội địa.
Tăng mạnh dịp nghỉ giỗ tổ Hùng Vương.
Với khoảng 350 lượt chuyến bay.
Và hơn 65 lượt khách bay quốc nội.
Đồng thời, dự báo dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5.
Đạt 400 lượt chuyến bay.
Và khoảng 75.000 lượt khách quốc nội.
Sản lượng bay quốc tế.
Tuy đang ở mức thấp với trung bình.
Khoảng hơn 100 lượt chuyến bay.
Và 3.600 lượt khách quốc tế một ngày.
Song đã có những dấu hiệu.
Tăng trưởng kể từ khi.
Việt Nam mở cửa bầu trời đón khách du lịch quốc tế.
Để nhanh chóng hoàn thiện.
Thủ tục hàng không, đảm bảo thực hiện.
Chuyến bay an toàn và đúng giờ.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến cáo.
Hành khách khai báo y tế bằng phần mềm.
pc covid trước khi lên sân bay.
Chuẩn bị đầy đủ giấy tờ tùy thân.
Chủ động lên sớm trước giờ bay.
Cố gắng có mặt trước giờ bay 2 tiếng.
Đối với chuyến bay nội địa.
Tiếng đối với chuyến bay quốc tế.
Đến thời điểm này, cảng đã khảo sát.
Nhu cầu của các hãng hàng không.
Và các đơn vị phục vụ mặt đất.
Làm cơ sở xây dựng phương án phân bổ.
Quầy thủ tục, cửa ra tàu bay.
Và băng tải hành lý.
Chuẩn bị đủ số lượng quầy dự phòng.
Cho các hãng hàng không tăng chuyến.
Trong thời gian cao điểm.
Bên cạnh đó, cảng cũng quyết định mở.
Tối đa 22 máy soi trước mỗi.
Khung giờ cao điểm 1 giờ để đảm bảo.
Lưu thông nhanh nhất và chủ động kiểm soát.
Lượng khách ngay từ các vị trí kiểm soát.
Giấy tờ tùy thân.
Mở tất cả các cửa soát vé làn ra.
Vào sân bay, bố trí tăng cường lực lượng.
An ninh điều tiết phương tiện từ xa.
Ngoài ra, để đảm bảo chất lượng.
Dịch vụ càng yêu cầu các doanh nghiệp.
Cung ứng dịch vụ vận tải mặt đất.
Xe buýt, xe điện, taxi, xe hợp đồng.
Đảm bảo đủ các phương tiện.
Đặc biệt đối với các chuyến bay đêm muộn.
Các hành vi vi phạm quy định.
Đều sẽ được xử lý nghiêm như.
Thu thẻ vĩnh viễn của lái xe.
Thu thẻ của phương tiện, chấm dứt hợp đồng.
Nhượng quyền với doanh nghiệp.
Dự báo về lượng hành khách qua sân bay.
Quốc tế Nội Bài tăng mạnh trong dịp.
Nghỉ giỗ Tổ Hùng Vương và dịp lễ.
Tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Cho thấy người dân đã trở lại trạng thái.
Bình thường mới trong việc phục hồi.
Du lịch, giao thương, thăm thân.
Qua đường hàng không, góp sức.
Cho hàng không hồi phục kinh doanh nhanh.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng tiêu cực.
Từ dịch COVID-19 trong năm 2021.
Nhưng đến thời điểm này.
Ngành hàng không bắt đầu ghi nhận những dấu hiệu phục hồi.
Nhờ chương trình tiêm chủng được triển khai.
Rộng rãi trên toàn quốc.
Cùng với các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Được thực hiện nghiêm ngặt để đảm bảo.
Khai thác an toàn, bảo vệ sức khỏe cho hành khách.
Và các phi hành đoàn.
Cùng với nhu cầu di chuyển.
Của người dân Việt Nam, những chuyến bay quốc tế.
Cũng đang dần trở lại nhịp hoạt động bình thường.
Góp phần hồi phục ngành du lịch.
Sau một thời gian dài nghỉ đông.
Mới đây, gần 130 du khách quốc tế.
Phần lớn là doanh nhân, thương gia của các doanh nghiệp.
Hiệp hội của Hoa Kỳ lần đầu tiên đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là đoàn khách du lịch quốc tế.
Lớn nhất đến tp hcm.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi hai đến nay
Đến nay. Ngày 8 tháng.
Tại Bảo tàng Lịch sử Việt Nam quận 1.
Sở Du lịch Tp hcm tổ chức.
Lễ đón đoàn khách du lịch quốc tế.
Lớn từ thị trường Hoa Kỳ.
Đoàn do công ty Sislin.
Phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn.
Du lịch Vẻ đẹp châu Á tổ chức.
Trong hành trình, đoàn đã chọn Thành phố Hồ Chí Minh.
Là điểm dừng chân, lưu trú dài nhất.
Để trải nghiệm và tham quan.
Thưởng thức ẩm thực và các dịch vụ chất lượng.
Cao của thành phố.
Tại buổi lễ, đoàn đã nhận được.
Nhiều quà tặng hấp dẫn và chính sách ưu đãi.
Về lưu trú, ẩm thực và mua sắm.
Của các doanh nghiệp du lịch thành phố.
Ngoài ra, du khách còn được thưởng thức.
Nhiều tiết mục văn nghệ.
Kết hợp với màn trình diễn áo dài đặc sắc.
Ông Lê Trương Hiền Hòa.
Phó Giám đốc Sở Du lịch Tp hcm cho hay.
Từ khi chính thức mở cửa du lịch quốc tế.
Từ ngày 15 tháng 3 đến nay.
Đây là đoàn khách du lịch quốc tế lớn nhất.
Đến với tp hcm.
Đây là sự kiện ghi dấu ấn.
Trở lại của ngành du lịch tp hcm.
Chúng tôi muốn giới thiệu những chương trình.
Cũng như chính sách của du lịch tp hcm.
Dành cho những đoàn khách đến thành phố.
Chúng tôi kỳ vọng vào quý 2.
Ngành du lịch sẽ trở lại.
Một cách rất mạnh mẽ.
Từ đây tới cuối năm.
Ngoài việc thu hút khách nội địa đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi vẫn kỳ vọng đạt con số.
3,5 triệu lượt khách quốc tế.
Đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Đến với Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều du khách quốc tế cảm thấy thích thú.
Thành phố Hồ Chí Minh thật tuyệt vời.
Nó giống như thành phố New York.
Ở Mỹ vậy.
Ấn tượng của tôi khi đến đây.
Là sự thân thiện của mọi người ở đây.
Sáng nay, tôi đi ra đường.
Một mình và bị lạc.
Nhưng đã có người đến giúp đỡ tôi.
Tôi cảm thấy rất tuyệt vời khi đến đây.
Đặc biệt là việc phòng chống dịch.
Tôi cảm thấy rất an toàn.
Vì mọi người đeo khẩu trang ở mọi nơi.
Bà Nancy Lachance.
Du khách nước ngoài chia sẻ.
Theo chương trình.
Đoàn sẽ được thưởng thức ẩm thực.
Tham quan trải nghiệm tại khu di tích lịch sử.
Địa đạo Củ Chi, chợ Bến Thành.
Đặc biệt, đoàn tham gia các hoạt động.
Trong khuôn khổ chương trình lễ hội áo dài.
lần thứ tám năm hai nghìn mười hai
Sự thành công của đoàn du lịch lần này.
Là tín hiệu tích cực cho ngành du lịch.
Tp hcm nói riêng và cả nước nói chung.
Sau 2 năm tổn thất nặng nề do dịch bệnh.
sau làn sóng covid mười chín
Khiến số F tăng vọt.
Thời gian gần đây, những phương pháp điều trị di chứng hậu COVID-19.
Đang được rất nhiều các F0 khỏi bệnh quan tâm.
Một số nơi giới thiệu liệu pháp tế bào gốc.
Giải độc cơ thể chữa hậu COVID-19.
Có giá hàng trăm triệu đồng.
Song các bác sĩ cho rằng.
Quảng cáo này bị thổi phồng.
Chị Đoan, 35 tuổi, khám hậu Covid.
Tại một bệnh viện lớn ở tp hcm.
Được bác sĩ chẩn đoán các chức năng cơ thể bình thường.
Không cần điều trị.
Tuy nhiên, chị lo lắng và muốn khỏe nhanh.
Nên tham khảo gói điều trị.
Ở một trung tâm y khoa tại quận 10.
Được mời gọi sử dụng liệu trình.
Truyền vi chất NAD.
Một loại enzym có lợi.
Tạo ra năng lượng hoặc tế bào gốc.
Để chịu hậu Covid.
Các dịch vụ này giá 26 đến 39 triệu đồng.
Một lần truyền, trọn gói 12 buổi.
Giá 312 triệu đồng.
Hoặc dùng 15 cc tế bào gốc.
Với chi phí 585 triệu đồng.
Nhân viên cơ sở này giới thiệu.
Đây là hàng độc quyền.
Phải nhập khẩu từ nước ngoài.
Về mất 2 đến 3 tuần.
Điều kiện bảo quản nghiêm ngặt.
Đã được Bộ Y tế cấp phép.
Rất tốt và đảm bảo không có tác dụng phụ.
Nên đắt xắt ra miếng.
Giá quá cao, không có khả năng.
Chị Đoan liên hệ với một trung tâm.
Chăm sóc sức khỏe ở quận 1.
Được giới thiệu gói truyền vi chất trực tiếp vào máu.
Giống như truyền đạm nước.
Có tác dụng thanh lọc, giải độc cơ thể.
Cải thiện sức khỏe ngay tức thì.
Chi phí một lần truyền là hơn 3,6 triệu đồng.
Cả liệu trình 5 buổi là 15 triệu.
7 buổi là 18 triệu.
Thành phần của dung dịch truyền.
Gồm tổ hợp chất chống oxy hóa.
Tìm hiểu thêm ở một số cơ sở.
Chị Đoan nhận thấy.
Điểm chung của những nhân viên giới thiệu.
Các gói điều trị này.
Là nhấn mạnh vào mức độ nguy hiểm hậu Covid.
Nhưng dù đã âm tính.
Nhưng chất độc vẫn còn tích tụ ở hai buồng phổi.
Các cơ quan nội tạng gây đàm, thở hụt hơi.
Hoặc lượng phổi sống thực sự.
Chỉ còn 7 đến 8 phần.
Nếu không can thiệp sớm sẽ nguy hiểm tính mạng.
Giải thích về phương pháp.
Truyền vi chất NAD+.
Hay tế bào gốc.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Sang, giám đốc Trung tâm Phục hồi chức năng.
Vật lý trị liệu và tâm lý trị liệu.
Sau nhiễm covid mười chín.
Bệnh viện Lê Văn Thịnh, tp hcm.
Nói đó có thể là thuốc bổ, thực phẩm chức năng.
Giá chỉ khoảng 200 đến 300 nghìn đồng.
Nhưng bị các cơ sở thổi phồng.
Tác dụng và đẩy giá lên cao.
Ông nói, bác sĩ khi chỉ định.
Truyền thuốc bổ, truyền đạm cho người bệnh.
Đều phải cân nhắc, tính toán kỹ.
Vì chúng có nguy cơ gây sốc phản vệ.
Nếu không phát hiện, xử trí kịp thời.
Có thể dẫn đến tử vong.
Có thể thấy, rất nhiều nơi.
Đang lợi dụng nỗi sợ hậu covid mười chín.
Của người dân để trục lợi.
Bất chấp những nguy hiểm, tiền mất tật mang.
Cho bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Tiếp tục bản tin là những tin tức.
Thế giới đáng chú ý.
Như chúng ta đã biết, tùy theo sức đề kháng.
Số mũi tiêm cũng như chủng COVID-19.
Mà mỗi người sẽ có những biểu hiện.
và thời gian mắc bệnh khác nhau.
Vừa qua, lần đầu tiên một nghiên cứu công bố.
Trên The Nation chỉ ra cụ thể.
Thời gian mắc bệnh đối với từng biến chủng Delta.
Và Omicron cùng sự khác biệt.
Giữa người đã tiêm hai mũi, ba mũi.
Công trình dẫn đầu bởi tiến sĩ.
Thuộc Viện Đại học London, Anh.
Họ đã thu thập dữ liệu.
Của hơn 63.000 người.
Từng được tiêm chủng ở Anh.
đầu tuổi mười sáu chín mươi chín
Tự nguyện cung cấp các triệu chứng.
Và tiền sử tiêm chủng.
Thông qua một ứng dụng điện thoại thông minh tên R.
Thống kê cho thấy.
Ở những người đã tiêm ba mũi.
Bao gồm hai liều cơ bản và một liều nhắc lại.
Thời gian có triệu chứng trung bình.
Khi mắc Omicron sẽ là 4,4 ngày.
Ít hơn 3 ngày so với Delta.
Trung bình là 7,7 ngày có triệu chứng.
Trong khi đó, nếu chỉ tiêm hai liều cơ bản.
Thời gian có triệu chứng trung bình.
Sẽ là 8,3 ngày đối với Omicron.
Và 9,6 ngày đối với Delta.
Các nhà nghiên cứu cho biết.
Dữ liệu rõ ràng về sự phục hồi nhanh hơn này.
Kèm theo đó là một số bằng chứng.
Về thời gian phát tán bệnh.
Có thể ngắn hơn giữa người tiêm hai và ba mũi.
Có thể cung cấp gợi ý tốt.
Cho các chính sách y tế.
Nghiên cứu cũng cho thấy chỉ 17.
Người mắc Omicron bị ảnh hưởng đến khứu giác.
Trong khi ở Delta là 53.
Tuy nhiên, người bị Omicron.
Có nguy cơ bị viêm họng.
Tăng 55% và khàn giọng cao hơn 24%.
Nhưng quan trọng nhất.
Tỷ lệ bệnh nhân ít phải nhập viện.
Vì Omicron ít hơn Delta 25.
Với số mũi vaccine như nhau.
Trước đó đã có những nghiên cứu cho thấy.
Tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Không có nhiều hiệu quả như mong đợi.
Trong việc ngăn ngừa lây nhiễm đối với các biến chủng.
Mang đột biến thoát miễn dịch như Omicron.
Nhưng tác động rất tốt.
Trong việc ngăn ngừa nguy cơ tử vong, nhập viện.
Hay phát triển các triệu chứng nặng.
Hiệu quả của vaccine COVID-19.
Đã được kiểm chứng.
Tuy nhiên, việc tiêm quá liều không chỉ riêng vaccine phòng covid.
Mà bất cứ loại vaccine nào cũng sẽ gây hậu quả.
Tuy nhiên, bất chấp những khuyến cáo này,
Theo một thông tin từ Fox City One.
Một người đàn ông 61 tuổi giấu tên.
Đến từ thành phố Magdeburg, miền đông nước Đức.
Đã bị cáo buộc đã tiêm tới 90 mũi vaccine COVID-19.
Tại các trung tâm tiêm chủng khác nhau.
Ở bang Sachsen của Đức.
Trong nhiều tháng.
Nguyên nhân được chính người đàn ông này tiết lộ.
Là do mong muốn được kiếm tiền.
Từ các giấy chứng nhận tiêm chủng.
Từ những người không muốn tiêm.
Một báo cáo từ cảnh sát địa phương cho biết.
Mỗi khi người đàn ông này vào một điểm tiêm chủng.
Ông đều mang theo một bản đăng ký tiêm mới.
Sau khi tiêm vaccine.
Ông sửa thông tin cá nhân và số lô vaccine.
Rồi bán cho những người thuộc nhóm phản đối vaccine.
Nhưng vẫn cần có chứng nhận tiêm chủng.
Để đảm bảo công việc.
Người đàn ông giấu tên.
Luôn đăng ký tiêm chủng bằng tên và ngày sinh của chính mình.
Nhưng không bao giờ xuất trình.
Thẻ bảo hiểm y tế cá nhân.
Tại các địa điểm này.
Vì điều đó sẽ làm dấy lên nghi ngờ.
Sức khỏe của người đàn ông này hoàn toàn bình thường.
Tuy nhiên không rõ.
Liệu mức độ ảnh hưởng của 90 liều vaccine covid mười chín.
Từ những nhãn hiệu khác nhau.
Sẽ ra sao về lâu dài.
Nghi phạm có thể sẽ không bị bắt.
Nhưng đang bị điều tra vì phát hành trái phép.
Thẻ tiêm chủng và giả mạo tài liệu.
xin được truyền sát những tin tức
Tại điểm nóng Hồng Kông.
Thưa quý vị, từ ngày 8 tháng 4,
Những người trên 60 tuổi tại Hồng Kông.
Đã tiêm mũi vaccine thứ ba ít nhất 3 tháng.
Có thể tiêm mũi thứ tư tại các trung tâm tiêm chủng.
Phát biểu tại cuộc họp báo.
Về phòng chống dịch sáng ngày 8 tháng 4.
Ông Nhiếp Đức Quyền Patrick Snip.
Cục trưởng Cục Dịch vụ Dân sự Hồng Kông.
Cho biết các chuyên gia khuyến nghị.
Những người trên 60 tuổi.
Nên tiêm mũi vaccine thứ tư ngừa covid.
Từ ngày 8 tháng 4.
Những người trên 60 tuổi đã tiêm mũi vaccine thứ ba.
Ít nhất 3 tháng.
Có thể tiêm mũi thứ tư tại các trung tâm tiêm chủng.
Chính quyền Hồng Kông đưa ra quyết định trên.
Trong bối cảnh 90% trường hợp tử vong.
Trong làn sóng dịch thứ năm.
Ở đặc khu này là người trên 60 tuổi.
Và hầu hết chưa tiêm vaccine.
Theo Cục trưởng Cục Y tế và Vệ sinh Thực phẩm.
Trần Triệu Thủy, Sophia Chan.
Hiện chưa cần triển khai tiêm mũi thứ tư.
Cho toàn dân, nhưng ít nhất phải tiêm mũi thứ.
Bà Trần Triệu Thủy.
Dẫn các số liệu thống kê cho biết.
Mũi tiêm thứ ba có tác dụng rõ rệt.
Trong việc ngăn ngừa bệnh nặng.
Sau khi lây nhiễm và tỷ lệ tử vong.
Ở những người đã tiêm 3 hoặc hai mũi vaccine.
Thấp hơn nhiều so với không tiêm vaccine.
trong số những bệnh nhân covid mười chín
Nguy kịch và nghiêm trọng.
năm mươi chín không tiêm vaccine

Và chỉ 3% tiêm mũi thứ ba.
Dự đoán có khoảng 30.000 người dân Hồng Kông.
Mắc covid mười chín không triệu chứng.
Sau đó, chính quyền kêu gọi người dân toàn thành phố.
Tự xét nghiệm nhanh kháng nguyên tại nhà.
Từ ngày thứ 8 đến ngày mười tháng 4.
Và nhà chức trách.
Đã phân phát gói vật tư phòng dịch.
Đến toàn bộ người dân.
Từ ngày 2 đến ngày 8 tháng 4.
Cuộc xét nghiệm dựa trên tinh thần tự nguyện này.
Nhằm mục đích đánh giá.
Tình hình lây nhiễm dịch, cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Giúp xã hội sớm trở lại bình thường.
Mặc dù Trung Quốc vẫn đang tiếp tục.
Các đợt phong tỏa với số ca mắc COVID-19.
Cao chưa từng thấy.
Mới đây, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã ca ngợi chiến lược Zero Covid-19 của nước này.
Chủ tịch Tập Cận Bình ca ngợi.
Ứng phó COVID-19 của Trung Quốc.
Trong sự kiện tôn vinh các vận động viên Olympic.
Nhấn mạnh rằng việc Trung Quốc.
Triển khai trong Olympic mùa đông gần đây.
Cho thấy chính sách virus của nước này.
Một lần nữa vượt qua cuộc thử nghiệm.
Ông Tập Cận Bình nói.
Trong sự kiện ở Bắc Kinh.
Một số vận động viên nước ngoài nói với chúng tôi rằng.
Nếu có huy chương vàng về ứng phó với dịch bệnh.
Nó nên được trao cho Trung Quốc.
Tờ Nhân dân Nhật Báo.
Ngày 8 tháng 4 có bài viết khẳng định.
Zero Covid vẫn là lựa chọn tốt nhất.
Với Trung Quốc.
Trung Quốc có ca COVID-19 đầu tiên được phát hiện.
Ở thành phố Vũ Hán vào cuối năm hai nghìn.
Trung Quốc hiện là một trong những nơi.
Cuối cùng trên thế giới.
Theo cách tiếp cận Zero Covid.
Để ứng phó với đại dịch.
Theo các chỉ số độc lập do tập đoàn truyền thông.
Trung Quốc Caixin công bố.
Đợt bùng phát COVID-19 đang có tác động.
Ngày càng nghiêm trọng.
Với sản lượng nhà máy của Trung Quốc trong tháng 3 năm nay.
Giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 2 năm.
Các nhà nghiên cứu cảnh báo.
Trung Quốc có thể trải qua đợt bùng phát khổng lồ.
Áp đảo hệ thống y tế.
Nếu đột ngột nới lỏng các hạn chế.
Tuy nhiên, giám đốc khu vực Tây Thái Bình Dương.
Của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Takeshi Kasai cảnh báo ngày 7.
Chi phí về con người và xã hội.
Của việc phong tỏa là đáng kể.
Cho đến tháng 3 năm 2022.
Trung Quốc đã kiểm soát số ca covid mười chín.
Trong nước ở mức thấp.
Với phong tỏa cục bộ, xét nghiệm hàng loạt.
Và các hạn chế nghiêm ngặt với đi lại quốc tế.
Tuy nhiên, Trung Quốc ghi nhận.
Hàng nghìn ca COVID-19 hàng ngày.
Trong những tuần gần đây với Thượng Hải.
Đang là tâm dịch.
Thưa quý vị, vẫn tự tin với chiến lược.
Zero Covid giữa ghi nhận hàng nghìn ca mắc.
Mỗi ngày, liệu Trung Quốc có thay đổi kế hoạch?
Chống dịch trong tương lai hay không.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại quý vị vào những bản tin tiếp theo.